Thưa quý vị, hôm nay 20 tháng 11, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 bước vào đợt họp thứ hai với nhiều nội dung làm việc quan trọng.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thành viên Chính phủ và các cơ quan cá nhân có liên quan giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết về việc áp dụng thuế thu nhập doanh nghiệp bổ sung theo quy định chống xói mòn cơ sở thuế toàn cầu.
Tiếp đó, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về việc giảm thuế giá trị gia tăng trước khi thảo luận tại hội trường.
Ngày 19 tháng 11 tại thành phố Đà Lạt, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với tỉnh ủy Lâm Đồng.
Tổ chức hội thảo khoa học phát huy giá trị di tích lịch sử văn hóa thiên nhiên gắn với phát triển du lịch chất lượng cao, bền vững của tỉnh Lâm Đồng trong giai đoạn hiện nay.
Qua thảo luận, các nhà khoa học, chuyên gia và nhà quản lý nhận định Lâm Đồng là địa phương có tiềm năng khai thác phát huy giá trị các di tích lịch sử, văn hóa, thiên nhiên trong phát triển du lịch bền vững, chất lượng cao.
Tuy nhiên, cần có thêm những cách làm mới, đột phá hơn để phát huy tối đa giá trị của những tiềm năng này.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đối thoại, trao đổi kinh nghiệm, chia sẻ kết quả nghiên cứu để đưa ra nhiều giải pháp đem tới những hướng đi mới cho địa phương, đặc biệt trong quản lý và khai thác các di tích lịch sử, văn hóa, danh lam thắng cảnh trong thời gian tới để hướng tới mục tiêu phát triển du lịch chất lượng cao trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Sáng ngày 19 tháng 11, Hội thi tuyên truyền viên giỏi tuyên truyền quy tắc ứng xử nơi công cộng thành phố Hà Nội lần thứ nhất năm 2023 do Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Tổ chức đã diễn ra phòng thi trung khảo với sự tham gia của 10 đội thi.
Nhằm đa dạng các hoạt động tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện quy tắc ứng xử nơi công cộng trên địa bàn thành phố, góp phần đưa quy tắc trở thành nề nếp trong đời sống nhân dân thủ đô, hội thi tuyên truyền viên giỏi tuyên truyền quy tắc ứng xử nơi công cộng thành phố Hà Nội đã lần đầu được tổ chức với sự tham gia của 28 đội đại diện cho các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Thông qua hội thi, ban tổ chức mong muốn tạo ra sân chơi để các quận, huyện, thị xã giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm, tuyên truyền quy tắc ứng xử, đặc biệt là các mô hình đã và đang tổ chức thực hiện có hiệu quả tại địa phương.
Sau vòng thi sơ khảo, 10 đội xuất sắc nhất đã được lựa chọn vào vòng chung khảo, thi đấu qua 3 phần: chào hỏi, thuyết trình, tuyên truyền.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải nhất cho đội Thanh Oai, hai giải nhì thuộc về Long Biên và Ứng Hòa.
Đồng thời, ban tổ chức còn trao 28 giải tập thể cho 28 đơn vị tham dự từ vòng sơ khảo.
Thành phố Hải Phòng đã biểu dương học sinh, sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm 2023 với chủ đề Học sinh, sinh viên Hải Phòng tiên phong, hội nhập, phát triển.
Ghi nhận những thành tích đáng tự hào của các học sinh, sinh viên tiêu biểu, Chủ tịch UBND thành phố quyết định tặng bằng khen.
Đồng thời trích ngân sách 1,32 tỷ đồng để khen thưởng 132 học sinh, sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm 2023. Ngược ngàn biên giới, đó là cách gọi ví von của.
Thành phố Đà Nẵng. Thưa quý vị, trong văn hóa của người Việt hướng về nguồn cội, phát huy những giá trị tốt đẹp của cha ông, của tộc họ là một truyền thống quý báu.
Tập hợp tinh thần đoàn kết vì lợi ích chung nhằm phát triển của quê hương, đất nước.
Những năm qua, nhiều tộc họ luôn đồng thuận với các chủ trương của Đảng.
Có nhiều đóng góp cho cộng đồng, cho văn hóa làng xã nói riêng và văn hóa dân tộc nói chung.
Nhìn lại lịch sử truyền thống ngàn năm dựng nước và giữ nước của ông cha ta.
Dòng họ luôn là một trong những nhân tố bảo đảm sự đoàn kết và phát triển bền vững cộng đồng xã hội.
Duy trì sự gắn kết dòng họ ngày càng trở nên quan trọng hơn trong cuộc sống hiện đại.
Nhất là trong thời công nghệ số, mạng xã hội phát triển và thay đổi như hiện nay.
Nhân nó lên, phát huy nó lên để dòng họ văn hóa mình mà giữ được cái văn hóa dòng họ, giữ được cái hồn cốt của cái văn hóa dân tộc thì chúng tôi nghĩ là dân tộc Việt Nam là có hội nhập nhưng không bao giờ hòa tan. Nói đến các dòng họ tại Việt Nam thì có đến khoảng hơn 300 dòng họ khác nhau.
Họ Trần nằm trong số 300 dòng họ đó.
Để tập hợp và phát huy sức mạnh trí và lực của những người con dòng họ Trần.
Vào công cuộc xây dựng quê hương và đất nước.
Hội đồng họ Trần đã triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa từ đền ơn đáp nghĩa.
Khuyến học, khuyến tài, hỗ trợ kinh doanh.
Từ đó gắn kết các thành viên là con cháu trong dòng họ.
Tạo nên sự kết nối đa chiều giữa các thế hệ.
Qua đó xây dựng dòng họ ngày càng phát triển.
Đóng góp ngày càng đa dạng vào sự phát triển của quê hương đất nước.
Chúng tôi cũng có những cái loại hình hoạt động nó rất là gắn với phát triển kinh tế.
Ví dụ như là câu lạc bộ doanh nhân.
Thế rồi thì chúng tôi tiếp tục củng cố cái hệ thống tổ chức.
Thông qua những cái hoạt động có tính chất là quy định chung.
Và nó gắn với những cái chương trình.
Phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương.
Của từng tỉnh và của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Các dòng họ nói chung và họ Trần nói riêng.
Đã và đang nỗ lực chung tay cùng cộng đồng xã hội.
Dòng họ đã và đang là nhân tố quan trọng để bảo tồn.
Giữ gìn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Và là động lực của sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.

Cơ quan này và các đối tác đang lên kế hoạch sơ tán 25 nhân viên y tế.
Và 291 bệnh nhân còn lại tại bệnh viện Al-Shifa ở giải Gaza.
Nơi tình hình đang xấu đi.
Một nhóm đánh giá nhân đạo của Liên Hợp Quốc đã gọi.
Bệnh viện lớn nhất giải Gaza là vùng đất chết.
Trong một thông báo, Tổ chức Y tế Thế giới nêu rõ trong 24 đến 72 giờ tới.
Trong khi chờ bảo đảm các bên tham gia có thể đi lại an toàn.
Cơ quan này đang vận chuyển khẩn cấp bệnh nhân.
Từ bệnh viện Al-Shifa đến khu liên hợp y tế Nasser.
Và bệnh viện European Gaza ở phía nam Gaza.
Tuy nhiên, hai bệnh viện này cũng đang rất quá tải.
Và lượng bệnh nhân đổ về đây sẽ gây thêm căng thẳng cho các nhân viên y tế.
Tổ chức Y tế Thế giới kêu gọi ngay lập tức nỗ lực khôi phục chức năng.
Của bệnh viện Al Shifa và các bệnh viện khác.
nhằm cung cấp các dịch vụ cần thiết khẩn cấp ở giải Gaza.
Theo dữ liệu do Hiệp hội Than Quốc gia Trung Quốc công bố.
Kho dự trữ than của Trung Quốc đã đạt mức cao kỷ lục.
Vào cuối tháng 10 với chữ lượng có thể sử dụng trong khoảng 34 ngày.
Số liệu cho thấy tổng lượng than tồn kho tại các nhà máy nhiệt điện trên toàn Trung Quốc.
Tăng lên 202 triệu tấn, tăng khoảng 9 triệu tấn so với tháng trước.
và 28 triệu tấn so với năm trước.
Năng lực sản xuất và cung cấp than của Trung Quốc không ngừng tăng lên.
Và lượng than dự trữ trên toàn quốc vẫn ở mức tương đối cao.
Do đó tạo nền tảng vững chắc cho nguồn cung cấp than ổn định.
Để phát điện trong mùa đông này và đến mùa xuân năm sau.
Trong tháng 10, sản lượng than thô của Trung Quốc.
Đạt 390 triệu tấn, tăng 3,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và sản lượng hàng ngày trong tháng đạt 12,54 triệu tấn.
Chính phủ Nhật Bản đang lên kế hoạch thu thuế tiêu dùng.
Đối với trò chơi trực tuyến và ứng dụng di động do các công ty nước ngoài phát hành.
Đây là bước đi nhằm thiết lập một môi trường cạnh tranh công bằng.
Đối với thị trường dự kiến đạt giá trị hơn 38 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024.
Một hội đồng chuyên gia thuộc Bộ Tài chính Nhật Bản đã kêu gọi.
Chính phủ sớm giới thiệu một hệ thống mới tương tự hệ thống đã được sử dụng.
Ở châu Âu và các quốc gia khác nhằm truy thu thuế tiêu dùng.
Từ các nhà khai thác nền tảng như Google và Apple.
Theo hệ thống thuế hiện hành của Nhật Bản, các công ty ứng dụng và trò chơi.
Có trách nhiệm tự nộp thuế tiêu thụ cho việc bán ứng dụng.
Tuy nhiên, nhiều công ty nước ngoài đã không nộp các khoản thuế này.
Vì nhiều công ty trong số này không có trụ sở ở Nhật Bản.
Và tất cả các giao dịch từ ký kết hợp đồng, phân phối trò chơi.
Cho đến thanh toán đều được thực hiện trên các kho ứng dụng của các nhà khai thác nền tảng.
nên cơ quan thuế Nhật Bản khó điều tra, thu thập thông tin và thu thuế.
Vấn đề này được cho là không công bằng với các doanh nghiệp trong nước phải nộp thuế tiêu thụ.
Các đội thi công và các nghệ sĩ kỹ thuật số đang chạy đua.
Để làm mới bảo tàng kỹ thuật số nổi tiếng của Tokyo, Nhật Bản.
Biến nó trở nên hấp dẫn và sống động hơn, nâng tầm nó trở thành điểm tựa văn hóa của thành phố.
Team Lab, một tập thể nghệ sĩ quốc tế đã lập kỷ lục.
Guinness Thế giới khi thu hút được hơn 2 triệu du khách vào năm 2019.
Đến bảo tàng không biên giới của họ, tọa lạc trên đảo Odaiba ở vịnh Tokyo.
Cái tên này mang hàm nghĩa các tác phẩm nghệ thuật kỹ thuật số.
Tại bảo tàng hòa quyện với nhau và đem đến trải nghiệm riêng cho du khách.
Đúng theo nhịp độ đi dạo của họ.
Tuy nhiên, địa điểm thu hút du khách này đã đóng cửa vào năm ngoái.
Khi Mori Building, một trong những nhà phát triển bất động sản hàng đầu của Nhật Bản.
Xây dựng lại tòa tháp.
Nó sẽ mở cửa trở lại vào tháng 2 năm tới tại khu phức hợp.
Azabudai Hills mới của Mori ở trung tâm Tokyo.
người sáng lập ra teamLab cho biết, có được không gian trưng bày đủ rộng lớn.
Là điều quan trọng nhất đối với các nghệ sĩ để đem đến trải nghiệm tốt nhất cho du khách.
Trong suốt chiều dài lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Giáo dục đã tồn tại, phát triển đồng hành với dân tộc.
Và luôn đóng vai trò quan trọng như một trụ cột cơ bản của việc xây dựng.
Và vun đắp cho nền văn hiến lâu đời của đất nước.
Sau khi Việt Nam thống nhất, đến năm 1982, theo nguyện vọng của giáo giới cả nước.
Cùng kiến nghị của các bộ ngành, Hội đồng Bộ trưởng khi đó, nay là Chính phủ.
Đã ban hành quyết định lấy ngày 20 tháng 11 hàng năm là ngày Nhà giáo Việt Nam.
Kể từ đó, với sự quan tâm sâu sắc của Đảng và Nhà nước, sự chăm lo của các đoàn thể.
Tổ chức xã hội, quy mô và mạng lưới cơ sở giáo dục đã phát triển nhanh.
Đáp ứng nhu cầu học tập ngày càng cao của nhân dân, chất lượng giáo dục ở các cấp học.
Từng bước tiến bộ, trình độ nghề nghiệp của người lao động được nâng cao.
Đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục tăng nhanh về số lượng.
Từng bước phát triển về chất lượng.
Đối với thời nào cũng vậy, nhất là trong quá trình đổi mới hiện nay.
Thì cái tình yêu nghề và cái sự nhiệt huyết với nghề, tình yêu đối với con trẻ.
Sẽ quyết định chúng ta sẽ có thể thay đổi được bản thân hay không.
Người giáo viên trong giai đoạn này cần nhất một là chữ tâm.
Giáo viên cần phải dành hết tâm huyết của mình cho các em học sinh.
Để các em học sinh mỗi ngày đến trường sẽ là một ngày vui.
Ở thời điểm hiện tại, sau gần 3 năm thực hiện nghị quyết.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, trong điều kiện còn rất nhiều khó khăn.
Ngành giáo dục đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Chất lượng giáo dục toàn diện có nhiều khởi sắc.
Và tiếp tục khẳng định bằng những thành quả đáng trân trọng.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Chính phủ.
Ngành giáo dục đang tiếp tục thực hiện quyết liệt, đồng bộ.
Hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục và đào tạo, nâng cao chất lượng giáo dục ở tất cả các cấp học.
Nâng cao chất lượng đội ngũ nhà giáo, cán bộ làm công tác giáo dục và đào tạo.
Tập trung rà soát, hoàn thiện cơ chế chính sách tuyển dụng, sử dụng, đãi ngộ.
Để giáo viên được thụ hưởng mức lương tương ứng với công sức của mình.
Nhất là giáo viên mầm non, những người đang công tác ở vùng sâu, vùng xa khó khăn.
Nhà giáo giảng dạy ngành nghề nặng nhọc, độc hại, vân vân.
Đặc biệt cần sớm khắc phục những tình trạng thiếu giáo viên.
Thực hiện đúng tinh thần ở đâu có học sinh thì ở đó có giáo viên.
Nhưng phải hợp lý và hiệu quả.
Có thể nói, Ngày Nhà giáo Việt Nam có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Thể hiện quan điểm của Đảng, Nhà nước về vị trí, vai trò của nhà giáo.
Trong sự nghiệp đào tạo lớp người mới, xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Điều này hoàn toàn phù hợp với truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Một dân tộc có hàng nghìn năm văn hiến và truyền thống hiếu học, tôn sư trọng đạo.
Ngày 20 tháng 11 cũng là dịp để các thế hệ học sinh đền đáp lại công ơn dưỡng dục của các thầy cô.
Là dịp để lớp lớp học trò ghi nhớ sâu sắc.
Gửi lòng thành biết ơn đến những người tháng tháng năm năm vẫn không ngừng treo lái con thuyền.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra hôm nay.
Thưa quý vị, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2024, trong đó đưa ra một số chỉ tiêu thấp hơn so với năm 2023.
Như tăng trưởng tổng sản phẩm trong nước GDP từ 6 đến 6,5%, tăng năng suất lao động là 4,8 đến 5,3.
Tỷ trọng công nghiệp chế biến chế tạo trong GDP là 24,1 đến 24,5%.
Theo ghi nhận trên báo Thời Nay, nhiều chuyên gia cho rằng đây là những mục tiêu phù hợp thực tế.
Bởi đặt trong bối cảnh kinh tế thế giới có những dấu hiệu phục hồi rất chậm.
Còn trong nước đã qua giai đoạn dịch Covid-19, song sức khỏe của doanh nghiệp đã bị bào mòn nhiều.
Và chưa có những động lực tăng trưởng mạnh mẽ.
Tiếp tục kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 hôm nay ngày 20 tháng 11.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình.
Về việc giảm thuế giá trị gia tăng VAT, sau đó Quốc hội thảo luận ở hội trường về nội dung này.
Theo các chuyên gia và đại biểu Quốc hội, trong bối cảnh sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp còn khó khăn.
Thì việc chính phủ đề xuất tiếp tục giảm 2% thuế giá trị gia tăng trong 6 tháng đầu năm 2024 là cần thiết.
Thưa quý vị, đội ngũ giáo viên đóng vai trò quyết định trong thực hiện thành công.
Đổi mới giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông. Tuy nhiên, theo bài viết trên báo Nhân dân.
Xây dựng đội ngũ giáo viên mầm non phổ thông đủ về số lượng, bảo đảm về chất lượng hiện nay vẫn còn nhiều rào cản.
Để từng bước giải quyết vấn đề này, Bộ Giáo dục và Đào tạo tham mưu chính phủ ban hành sửa đổi.
Bổ sung các cơ chế tuyển dụng hợp đồng lao động để các cơ sở giáo dục được ký kết hợp đồng lao động.
Góp phần tháo gỡ khó khăn về thiếu giáo viên, hỗ trợ các cơ sở giáo dục có đủ điều kiện.
Triển khai chương trình giáo dục mầm non, phổ thông theo quy định.
Những năm qua, thành phố Hà Nội đã quan tâm phát triển nhà ở cho người dân, đặc biệt là nhà cho người thu nhập thấp.
Song thực tế công tác quy hoạch, xây dựng, cải tạo còn gặp nhiều khó khăn, dẫn đến nguồn cung nhà ở.
Nhất là nhà ở xã hội còn hạn chế so với nhu cầu.
Theo bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị, dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Với những quy định mới về phát triển nhà ở nói chung và nhà ở xã hội nói riêng tại thủ đô.
Người dân kỳ vọng sẽ thể hiện được chiến lược nhà ở đặc thù của thủ đô với quy mô 8,5 triệu dân.
Để cải thiện, nâng cấp nhà ở và bảo đảm đủ quỹ nhà cho mọi tầng lớp dân cư.
Từ người nghèo, người không có thu nhập đến người thuộc tầng lớp trung lưu.
Mặc dù đang rất chật vật trong việc cạnh tranh với vận tải đường bộ, hàng không.
Nhưng theo ghi nhận trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Với những nỗ lực nâng cấp chất lượng dịch vụ trong thời gian gần đây.
Ngành đường sắt đang dần xóa đi ấn tượng về một ngành vận tải cổ lỗ.
Cả về công nghệ, hạ tầng, cơ chế và bộ máy.
Đại diện lãnh đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Các tuyến đường sắt hiện hữu vẫn được khai thác hiệu quả.
Cụ thể là công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn công bố đạt doanh thu hơn 1.358 tỷ.
Lợi nhuận đạt hơn 80 tỷ đồng, bằng 210% so với cùng kỳ.
Còn công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cũng công bố doanh thu đạt hơn 1.912 tỷ đồng.
Lợi nhuận hơn 97 tỷ, tăng 177,9% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo bài viết trên báo Đại Đoàn Kết, nhiều nghiên cứu đã khẳng định mối liên hệ giữa việc sử dụng đồ uống có đường.
Và các vấn đề sức khỏe như là thừa cân, béo phì, đái tháo đường tuyếp 2.
Bệnh tim mạch, bệnh răng miệng và một số loại ung thư.
Các bác sĩ khuyến cáo trẻ em từ 2 đến 18 tuổi hạn chế lượng đường tiêu thụ xuống dưới 25 gram mỗi ngày.
Và chỉ giới hạn không quá 235 ml đồ uống có đường mỗi tuần.
Để giảm tiêu thụ đồ uống có đường, người dân nên sử dụng nước lọc, nước đóng chai, trà không đường.
Thay cho các loại nước ngọt, hạn chế sử dụng những thực phẩm chứa nhiều đường và đồ uống có đường.
Như là bao gồm nước ngọt, trà và cà phê hòa tan, bánh kẹo ngọt, mứt, siro.
Và thông tin trong tiểu mục điểm báo đã kết thúc chương trình chào ngày mới của truyền hình nhân dân.
Tiếp theo sẽ là phần dự báo thời tiết. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.

Thưa quý vị, đêm qua và sáng sớm nay, Bắc Bộ tiếp tục diễn ra quá trình phát xạ nhiệt.
Vì thế nhiệt độ hiện tại trên hầu hết khu vực đều chỉ dưới 17 độ.
Thậm chí các tỉnh vùng núi phía Bắc nhiệt độ chỉ giao động từ 10 đến 13 độ, trời rét buốt.
Tuy nhiên, trạng thái rét buốt này sẽ giảm dần bởi trong ngày hôm nay trời vẫn có nắng sớm.
Nhiệt độ vì thế sẽ tăng dần lên.
Dự báo đến trưa và chiều, mức nhiệt toàn vùng sẽ ở ngưỡng từ 25 đến 27 độ.
Nhưng cùng với sự gia tăng của nhiệt độ theo thời gian.
Thì độ ẩm trong không khí lại có quá trình giảm thấp.
Thời điểm nhiệt độ đạt cao nhất ngày là từ 12 giờ trưa cho đến 14 giờ chiều.
Cũng chính là thời gian độ ẩm giảm xuống mức thấp nhất, chỉ từ 30 đến 50% nên cảm giác khá hanh khô.
Thời tiết trong ngày đầu tuần ở Trung Bộ cũng khá thuận lợi.
Lúc này vùng từ Thanh Hóa đến Quảng Bình thì trời khá buốt.
Bởi nhiệt độ chỉ từ 14 đến 17 độ.
Các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ từ 17 đến 19 độ.
Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì có nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 20 đến 24 độ.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay cùng với tiết trời nắng giáo cả ngày.
Thì sự phân hóa thời tiết giữa các vùng sẽ giảm khi trời ấm dần lên.
Dự báo mức nhiệt trưa chiều nay ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ là từ 25 đến 27 độ.
Đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Nhiệt độ cao hơn, dao động từ 28 đến 30 độ.
Chỉ riêng Ninh Thuận và Bình Thuận là có mức nhiệt cao 31 độ.
Đối với khu vực phía Nam trong ngày hôm nay, nhiệt độ cũng sẽ tăng nhanh.
Đến trưa chiều, cả khu vực Tây Nguyên đều có nhiệt độ từ 25 đến 28 độ.
Chỉ riêng Cát Tiên ở Lâm Đồng nhiệt độ cao trên 30 độ.
Còn ở Nam Bộ, dự báo chiều nay nhiệt độ ở ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa vẫn có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Ngoài ra trên khu vực này còn có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.